Những năm qua, cả nước đã được chứng kiến nhiều sáng chế với hàng loạt các sản phẩm độc đáo của người dân.
Được ứng dụng rộng rãi trong thực tế, mang lại hiệu quả kinh tế cao, đóng góp tích cực cho đời sống xã hội.
Một trong những sáng chế rất thiết thực không thể không nhắc đến.
Đó là sáng chế máy cắt đá viên của nông dân Nguyễn Hữu Thường ở Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Chiếc máy cắt đá do ông Thường chế tạo có trọng lượng khoảng 50 kg với hai bộ phận chính.
Gồm bộ phận cắt dọc và bộ phận cắt ngang được chạy bằng nguồn điện sinh hoạt.
Công suất của máy là 2,8 kW.
Vật liệu của chiếc máy được cấu tạo bằng inox để đảm bảo yếu tố cứng, bền, chắc và vệ sinh. Thứ nhất là nó.
Nó tiện lợi cho người. Thứ hai nữa là làm sao cho nó cắt viên đá cho nó sạch sẽ để người dùng cho nó tốt. Ông Lê Hùng Thương là một người làm kinh doanh nước đá giải khát lâu năm ở Nghệ An.
Hằng ngày ông phải cung cấp cho người mua một số lượng đá không nhỏ.
Trước đây, để có đủ lượng đá viên cung cấp ra thị trường.
Ông phải huy động cả gia đình cùng sắn tay vào đập và chặt đá một cách thủ công.
Tuy nhiên hiện công việc này đã trở nên dễ dàng hơn bởi ông Thương đã có một giải pháp khác để thay thế. Giờ có cái máy thì dùng điện cơ khí hóa vô, mình đóng điện lên là.
Chiếc máy cắt đá mà gia đình ông Thương đang sử dụng.
Chính là chiếc máy cắt đá viên mà ông Nguyễn Hữu Thường chế tạo.
Anh Thường, anh đã mày mò và anh nghiên cứu ra, anh kết hợp được hai cái công đoạn thực hiện thành công cái việc cắt đá viên.
Đá khối thành đá viên phục vụ cho cái nhu cầu của cuộc sống.
Ngoài thực tế thì cũng có nhiều máy cắt đá lạnh, thế nhưng mà người ta cũng chỉ làm được ở một cung đoạn.
được biết hiện nay sản phẩm máy cắt đá viên đã được ông thường đưa vào sản xuất đệ trà
và ông thường đã đưa vào sản xuất đệ trà và ông thường đã đưa vào sản xuất đệ trà
Và được bà con nông dân nhiều tỉnh thành biết tới.
Trước đó, sản phẩm này cũng đã được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bằng sáng chế.